Sau một thời gian thí điểm đỗ xe theo ngày chẵn lẻ tại phố Dã Tượng, phố Nguyễn Gia Thiều.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội. Mới đây, Hà Nội tiếp tục triển khai đỗ xe theo ngày chẵn lẻ trên phố Thi Sách.
Hiện nay trên nhiều tuyến đường ở Hà Nội, tình trạng vỉa hè, lòng đường thành bãi đỗ xe ô tô diễn ra khá nhiều.
Gây nên ủn tắc giao thông nghiêm trọng vào giờ cao điểm.
Trước tình hình đó, từ cuối năm 2016 đến nay, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã tiến hành thí điểm.
Việc đỗ xe ô tô theo ngày chẵn, đỗ xe dọc bên số nhà chẵn, ngày lẻ đỗ xe dọc bên số nhà lẻ trên phố Dã Tượng.
Và phố Nguyễn Gia Thiều, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Ngày 13 tháng 6 vừa qua, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tiếp tục triển khai thực hiện.
Việc đỗ xe theo ngày chẵn ngày lẻ trên tuyến phố Thi Sách, phường Ngô Thì Nhậm, quận Hai Bà Trưng.
Sau 4 ngày triển khai thực hiện, việc làm trên đã nhận được nhiều sự quan tâm.
Nói chung nếu mà nhà mặt đường mà kinh doanh mặt hàng bán hàng kinh doanh.
Nếu mà đỗ xe chẵn lẻ thì có hôm thì nói chung là được lợi nhiều hơn là thiệt.
Tại vì một hôm để bên này thì bên mình sẽ không có xe. Đấy, còn ngược lại thì ngày hôm sau thì cũng phải lựa thôi.
Nếu mà khi đến ngày mà đỗ bên dãy bên nhà mình mà kinh doanh thì thứ nhất là xe lối lên xuống xe sẽ khó khăn.
Khách nhìn vào cửa hàng thì sẽ khó hơn, kinh doanh ngày hôm đấy sẽ có thể sẽ ế hơn.
Tôi thấy coi như là.
Cũng đường thông hề thoáng đi và nhìn cũng đẹp mắt hơn và tất cả mọi người dân đi lại cũng dễ dàng hơn.
Và chủ trương của nhà nước là nghiên cứu làm ra như này là rất là tốt.
Nhưng mà ngày sau đấy có thực hiện được mãi mãi như thế hay không thì nói chung là cũng phải do phụ thuộc vào người dân có ý thức.
Theo số liệu thống kê của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, hiện nay diện tích đất dành cho giao thông tĩnh và các điểm.
Bãi đỗ xe công cộng của Hà Nội mới chỉ đáp ứng được khoảng 8 mười nhu cầu đỗ xe, còn lại hơn 90% số xe.
Hiện đang đỗ tại các điểm đỗ xe của trung cư, khu đô thị. Nhiều nơi xe vẫn đỗ tràn lan xuống lòng đường và vỉa hè.